Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích, đáng chú ý có đối tượng mới chỉ 15 tuổi.
Ba đối tượng là A Quốc, A Phong, A Ngức. Mâu thuẫn xảy ra trong lúc các đối tượng chơi bia trên địa bàn phường Lê Lợi, thành phố Kon Tum vào ngày 30 tháng 7.
Ba đối tượng này đã rủ thêm đồng bọn mang theo dao và rìu để tìm nhóm đối tượng giải quyết.
Hậu quả khiến một người bị thương tích ở trán, sau đầu và vùng ngực. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Cao Vũ Cầu sinh năm 1998, trú thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định. Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 18 tháng 2 năm nay, sau khi đã nhậu say, Cao Vũ Cầu về nhà quậy phá gây gổ với mẹ ruột và em trai.
Lúc này anh Nguyễn Đình Chiến là cậu ruột đối tượng ở gần nhà sang khuyên can thì xảy ra mâu thuẫn và dẫn đến xô xát.

Bực tức vì bị cậu ruột can ngăn, Cầu đi vào nhà lấy một con dao Thái Lan và một con dao bầu đi ra chém, đâm nhiều nhát vào người anh Chiến, gây thương tích với tỷ lệ thương tật là 61.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào phía Nam làm thuê cho đến nay thì đã bị bắt.
Một tụ điểm đánh bạc ngay giữa trung tâm thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa bị công an thành phố Long Xuyên triệt phá.
Sau thời gian theo dõi mật phục đến khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 8, trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh bài.
Ăn thua bằng tiền tại khu đất trống phía sau chợ Long Xuyên thuộc tổ 1 khóm 2 phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác thuộc lực lượng công an thành phố Long Xuyên và công an phường Mỹ Long bất ngờ ập vào bắt quả tang 10 đối tượng liên quan.
Lợi dụng đêm tối, địa hình phức tạp, nhiều đối tượng đã kịp thời tẩu thoát.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lá bài, 4 điện thoại di động, 3 xe mô tô trên 16 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Long Xuyên tiếp tục xác minh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án hình sự vận chuyển gần 46 kg ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh gây xôn xao dư luận vào năm 2000.
Ngày 2 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đưa ra xét xử 9 đối tượng với tội danh về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chín bị cáo gồm Lê Duy Linh, Trần Văn Thức, Nguyễn Minh Thiệt, Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trung Hiếu, Bùi Minh Cẩm Chướng, Lê Văn Thành, Quỳnh Văn Lý và Nguyễn Y Phim.
Thực hiện và vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy do Lê Duy Linh, 39 tuổi, ngụ huyện Thanh Bình, Đồng Tháp cầm đầu.
Theo cáo trạng, khoảng 22 h ngày 15 tháng 8 năm 2020, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp công an huyện Tân Hồng và công an xã Tân Phước bắt quả tang Nguyễn Văn Thái lái ô tô 7 chỗ vận chuyển trái phép 45,3 kg ma túy, hơn 7 kg heroin, 10 kg methamphetamine, 11,3 kg MDMA và gần 17 kg ketamine.
Từ trường tiểu học Dinh Bà, xã Tân Hộ Cơ, huyện Tân Hồng đến tp hcm để giao cho người khác, không xác định được lai lịch.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng đã bắt giữ Linh, Thức, Hiếu, Phiên, Chướng và Thành. Riêng hai đối tượng Thiệt và Lý ra đầu thú.
Ngoài ra, các bị cáo còn khai từ giữa tháng 6 năm 2020 đến trước khi bị bắt quả tang ngày 15 tháng 8 năm 2020, Linh đã tổ chức điều hành 8 bị cáo khác vận chuyển ma túy qua biên giới Campuchia Việt Nam trót lọt 13 lần, mỗi lần 1 đến 3 ba lô, trọng lượng từ 20 đến 45 kg.
Trong đó, Thức tham gia 14 lần, Thiệt và Chướng 13 lần, Thái 7 lần, Hiếu và Lý 4 lần, Thành và Phiên 3 lần. Khi thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp với Lê Duy Linh, khám xét chỗ ở của Linh tại một khách sạn.
Thành phố Long Xuyên, An Giang, Công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện thu giữ 142,564 gram ma túy các loại. Quá trình phạm tội, các bị cáo đã thu lợi bất chính, trong đó Lê Duy Linh hưởng lợi 497 triệu đồng và 2.500 đô la Mỹ, Linh chia cho các đồng phạm 119 triệu đồng, còn lại 377 triệu đồng, Trần Văn Thức 72,5 triệu đồng, Thiệt 22 triệu đồng, Thái 16,8 triệu đồng, Hiếu 11 triệu đồng, Chướng 10 triệu đồng, Thành 7,2 triệu đồng, Lý 7,2 triệu đồng, Y Phin được 2,4 triệu đồng.
Sáng ngày 2 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, vụ án giết người, che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm xảy ra vào ngày 12 tháng 10 năm 2021 trên địa bàn của thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình liên quan đến 17 bị can và hậu quả là làm một người chết. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.